Theo bản tin của Bộ Y tế ngày hôm nay cho biết, có 16.555 ca mắc COVID-19 tại 60 tỉnh thành phố.
Tăng 206 ca so với ngày trước đó.
Cao nhất vẫn là thủ đô Hà Nội ghi nhận 1.646 ca, trong đó có 483 ca tại cộng đồng.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Bao gồm Cà Mau, Tiền Giang và Thanh Hóa.
Còn các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Vĩnh Long, Hải Phòng và Bạc Liêu.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Một vụ vận chuyển số lượng lớn ma túy vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt giữ.
Cụ thể, tại quốc lộ 4A đoạn qua địa phận xóm Nà Tục, xã Đức Xuân, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Tổ công tác của công an huyện Thạch An đã phát hiện xe ô tô do Phương Trần Cương.
Trú tại xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng điều khiển.
Đang di chuyển theo hướng từ tỉnh Lạng Sơn đến Cao Bằng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đã cho dừng xe để kiểm tra.
Khám xét trên xe phát hiện 10 bánh chất bột màu trắng, Cương khai nhận là heroin có khối lượng gần 3,5 kg.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang vừa triệt phá thành công hai chuyên án, bắt giữ hai đối tượng.
Chuyên cho vay nặng lãi, thu lợi bất chính 5,7 tỷ đồng.
Các đối tượng là Nguyễn Văn Khánh sinh năm 1986, trú tại thành phố Bắc Giang.
Và Đồng Quốc Kiên, sinh năm 1995, trú tại huyện Lục Nam.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Khánh, lực lượng công an thu giữ gần 500 triệu đồng tiền mặt.
Vàng và nhiều giấy tờ tài sản khác có liên quan.
Bằng thủ đoạn cho vay lãi nặng dưới các hình thức như bốc bắt họ, cầm cố tài sản.
Vay lãi ngày với lãi suất từ 3 đến 7 nghìn đồng một triệu một ngày. Đối tượng Khánh sử dụng một phần mềm.
Ứng dụng quản lý hệ thống để quản lý danh sách khách hàng và thuê Kiên hàng ngày đi thu tiền lãi của các bị hại.
Tính từ tháng 8 năm 2020 cho đến khi bị bắt, các đối tượng đã giao dịch và cho hơn 80 người vay.
Với số tiền hơn 23 tỷ đồng, thu lợi bất chính 5,7 tỷ đồng.
Với hành vi giả danh công an cưỡng đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Huy Thông.
Sinh năm 1995, trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, đã bị công an thành phố Phủ Lý.
Tỉnh Hà Nam bắt khẩn cấp để điều tra làm rõ.
Ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại về việc bị một đối tượng xưng là công an hình sự.
Đe dọa phải đưa số tiền từ 3 đến 6 triệu đồng, nếu không sẽ mời lên cơ quan công an làm việc.
Do vi phạm quy định trong phòng chống dịch.
Do lo sợ, bị hại đã chuyển cho đối tượng 1,8 triệu đồng.
Công an thành phố Phủ Lý đã xác minh và làm rõ Thông là thủ phạm.
Đã thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản nói trên.
Bước đầu Thông khai nhận do ở cùng khu trọ nên biết bị hại là F1.
Hiện đang thực hiện quyết định cách ly y tế nhưng vẫn tiếp xúc với người khác.
Nên đã giả là công an để đe dọa bị hại đưa tiền.
Quá trình điều tra, Thông còn khai nhận đã gây ra hai vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Công an huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước vừa bắt giữ hai đối tượng.
Cùng với tang vật là chiếc xe ô tô bán tải và hơn 66 kg pháo nổ.
Để làm rõ về hành vi mua bán pháo nổ trái phép.
Cụ thể vào khoảng hơn 19 h ngày 21 tháng 12, lực lượng công an phát hiện.
Một xe bán tải màu đen biển số 93C 13973 do hai đối tượng là Trịnh Công Hậu.
tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài và Nguyễn Văn Tú, 17 tuổi, trú tại huyện Hớn Quản.
Cùng tỉnh Bình Phước điều khiển.
Phía sau thùng xe chở 42 bánh pháo bông, 5 bọc pháo bi với tổng trọng lượng hơn 66 kg.
Bước đầu hai đối tượng khai số pháo trên được mua từ một người lạ trên Facebook.
Với mức giá 28 triệu đồng, đang tiến hành vận chuyển giao cho khách.
Trên địa bàn huyện Lộc Ninh thì bị phát hiện bắt giữ.
Liên quan đến việc công ty cổ phần công nghệ Việt Á đã có dấu hiệu cấu kết.
Với các tổ chức và cá nhân vi phạm nghiêm trọng quy định sản xuất, đấu thầu.
Kit xét nghiệm covid mười chín nhằm trục lợi, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Vừa có ý kiến chỉ đạo như sau.
Thủ tướng biểu dương Bộ Công an và các cơ quan chức năng liên quan đã thực hiện nghiêm.
Nghị quyết số 78 NQCP ngày 20 tháng 7 năm 2021, Nghị quyết số 86 NQCP ngày 6 tháng 8 năm 2021.
Và các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại các văn bản thông báo số 89 ngày 1 tháng 5 năm 2021.
Thông báo số 167 ngày 23 tháng 6 năm 2021, đặc biệt là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
tại công điện số bảy mươi sáu
thủ tướng bộ công an đã thực hiện nghiêm nghị quyết số sáu mươi tám ngày hai mươi tháng mười năm hai nghìn hai mươi một của văn phòng chính phủ
Về việc tăng cường quản lý mua sắm vật tư, trang thiết bị y tế, nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó, Bộ Công an đã tích cực chủ động vào cuộc cùng các địa phương và các ngành liên quan.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn, tiến hành điều tra xác minh hành vi vi phạm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Và các tổ chức cá nhân liên quan.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an chủ trì phối hợp với các cơ quan, các địa phương liên quan.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra, xác minh, mở rộng vụ án, thu hồi tài sản bị chiếm đoạt và thất thoát.
Sớm đưa các đối tượng ra xét xử khách quan, nghiêm minh theo đúng quy định pháp luật.
Với hành vi giả danh công an cưỡng đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Huy Thông sinh năm 1990.
Trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, vừa bị công an thành phố Phủ Lý bắt khẩn cấp để điều tra làm rõ.
Do biết bị hại là đối tượng F1 nhưng không thực hiện cách ly y tế đúng quy định.
Thông đã giả danh là công an, đe dọa bị hại phải đưa từ 3 đến 6 triệu đồng cho Thông.
Vì lo sợ, bị hại chuyển cho Thông 1,8 triệu đồng.
Quá trình điều tra, Thông còn khai nhận đã gây ra hai vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên phạt bị cáo.
Dương Hoàng Anh, chú tại tỉnh Sóc Trăng, 12 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào ngày 30 tháng 1, Hoàng Anh đi dự đám cưới ở ấp Bảy Thưa, xã Tân Thành.
Thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang. Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, Hoàng Anh nhìn thấy Lê Văn Tiến.
Cầm ghế inox đánh chú ruột nên chạy lại can ngăn thì bất ngờ bị Tiến đạp ngã.
Tức giận, Hoàng Anh nhặt một khúc gỗ đánh trúng đầu khiến Tiến tử vong do chấn thương sọ não.
Sau đó Hoàng Anh ra đầu thú tại cơ quan công an.
Sau khi nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt bị cáo Dương Hoàng Anh 12 năm tù giam.
Đồng thời có trách nhiệm bồi thường cho người đại diện hợp pháp của bị hại số tiền 150 triệu đồng.
Để đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự cũng như phòng chống dịch COVID-19 trong dịp lễ Giáng sinh.
Những ngày này, lực lượng công an tại thủ đô Hà Nội đã liên tục ra quân tuyên truyền nhắc nhở.
Cũng như xử phạt các trường hợp vi phạm quy định. Phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
20 giờ tại nhà thờ lớn thành phố Hà Nội, lực lượng công an phường Hàng Trống liên tục nhắc nhở người dân.
Cần đeo khẩu trang, tránh tụ tập đông người. Công an phường Chống đã xây dựng kế hoạch liên tịch phối hợp với các lực lượng như đoàn thanh niên, hội cựu chiến binh, tham mưu với Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường huy động lực lượng bảo vệ dân phố cùng tham gia công tác tuyên truyền, vận động người.
Để chuẩn bị cho lễ Giáng sinh 2021, các tiểu thương trên phố Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm.
Bày biện trang hoàng cửa hàng đẹp mắt với các mặt hàng Noel đa dạng, đủ kích cỡ.
Tuy nhiên, do dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp nên lượng người đến đây mua sắm, vui chơi.
Thưởng thức không khí Noel vắng nhiều so với mọi năm.
Tổ công tác tại phường Hàng Mã duy trì nhắc nhở người dân.
Đông người, các cửa hàng đảm bảo trật tự đô thị.
tuy nhiên do dịch covid mười chín đang diễn biến phức tạp nên lượng người đến đây mua sắm
Đông người thứ nhất, để bán hàng hóa thứ hai và yêu cầu giải tỏa những địa điểm vi phạm. Thứ ba, xử lý.
Với tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì việc tăng cường tuần tra giám sát của lực lượng công an là vô cùng cần thiết.
Trong thời điểm Giáng sinh và năm mới đang đến gần.
Tuy nhiên, mỗi người dân cần phải có ý thức trong việc đảm bảo an toàn cho bản thân.
Tránh để dịch bệnh lây lan.
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Ngày hôm nay tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội, Chủ tịch nước.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và tỉnh Quảng Bình.
Tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 110 năm ngày sinh Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dự và đọc diễn văn tại buổi lễ.
Dự buổi lễ có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành, tổ chức chính trị xã hội trung ương và địa phương.
Cùng dự buổi lễ có các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, mẹ Việt Nam anh hùng, các vị tướng lĩnh và gia đình Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Lễ kỷ niệm vinh dự được đón lãng hoa chúc mừng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Diễn văn của Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, Đại tướng Võ Nguyên Giáp là nhà chỉ huy quân sự có tài thao lược kiệt xuất, bậc thầy về chiến lược, nghệ thuật quân sự, nhất là đường lối chiến tranh nhân dân.
Trong các chiến dịch lớn có tính chất quan trọng quyết định, đồng chí luôn thể hiện sự quyết đoán, sắc bén và có tư duy quân sự đặc biệt.
Dưới sự lãnh đạo của Bộ Chính trị, đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh, đồng chí đã trực tiếp chỉ đạo cuộc chiến tranh nhân dân thần kỳ của dân tộc Việt Nam đạt đến đỉnh cao của nghệ thuật.
Quân sự. Trải qua hơn 80 năm hoạt động cách mạng phong phú, cuộc đời của Đại tướng Võ Nguyên Giáp gắn liền với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí đã nêu cao tấm gương sáng ngời của người chiến sĩ cách mạng kiên trung, tuyệt đối trung thành, suốt đời tận tụy hy sinh, một lòng một dạ phấn đấu cho mục tiêu, lý tưởng của Đảng.
Dù trong lúc cách mạng gặp thuận lợi hay khó khăn, đồng chí luôn tuyệt đối tin tưởng, thủy chung, son sắt với Đảng, với nhân dân.
Thủ tướng nhấn mạnh, học tập và noi gương Đại tướng Võ Nguyên Giáp và các bậc tiền bối tiêu biểu, chúng ta nguyện mãi đi theo con đường mà Đảng, Bác Hồ kính yêu và nhân dân ta đã lựa chọn.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị các cấp, các ngành, các địa phương và mong muốn cán bộ, chiến sĩ toàn quân phát huy hơn nữa tinh thần đoàn kết, huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Tiếp tục nêu cao tinh thần yêu nước, ý chí tự lực, tự cường, sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc và khát vọng vươn lên, nỗ lực vượt qua khó khăn, thách thức trước mắt, quyết tâm phấn đấu thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tiếp tục đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, đưa đất nước phát triển nhanh và bền vững.
Nhân dịp kỷ niệm 77 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 32 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Đại tướng, giáo sư tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an có bài viết.
Nâng cao hiệu quả phối hợp giữa Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân trong tình hình mới.
Truyền hình Công an Nhân dân trân trọng giới thiệu tới quý vị và các bạn bài viết của đồng chí Bộ trưởng.
Công an nhân dân và quân đội nhân dân là hai lực lượng vũ trang cách mạng trọng yếu của Đảng, nhà nước, là hai cánh tay của nhân dân, của Đảng, của chính phủ, của vô sản chuyên chính.
Qua các thời kỳ cách mạng, được Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh lãnh đạo, giáo dục, rèn luyện.
Công an nhân dân và quân đội nhân dân luôn kề vai, sát cánh, đoàn kết, phối hợp, hiệp đồng chiến đấu, lập nên những chiến công oanh liệt, cùng toàn dân đánh bại mọi kẻ thù xâm lược, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và cuộc sống bình yên của nhân dân.
Mối quan hệ phối hợp giữa hai lực lượng đã góp phần hun đúc nên truyền thống vẻ vang, để lại nhiều bài học kinh nghiệm quý, là sức mạnh và nhân tố quan trọng để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ngay từ khi chính quyền cách mạng ra đời, Công an nhân dân đã cùng quân đội nhân dân chống thù trong, giặc ngoài, bảo vệ Đảng, bảo vệ chính quyền cách mạng non trẻ.
Trong kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ xâm lược, Công an nhân dân và quân đội nhân dân luôn đoàn kết, nêu cao chủ nghĩa anh hùng cách mạng, hiệp đồng chặt chẽ trong công tác, chiến đấu, bảo vệ an toàn các căn cứ địa cách mạng, các đồng chí lãnh đạo, cơ quan đầu não của Đảng, Chính phủ, làm trong sạch địa bàn, bảo vệ an toàn các trận địa, mục tiêu, cơ sở kinh tế, quốc phòng, diệt ác trừ gian, bắt và tiêu diệt hàng trăm toán thám báo, gián điệp biệt kích, chỉ điểm của địch, xây dựng lực lượng chính trị, phát động phong trào.
Chúng, bảo vệ tính mạng và tài sản của nhân dân, góp phần quan trọng làm nên chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu và đại thắng mùa xuân năm 1975, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, mở ra kỷ nguyên độc lập, tự do cho dân tộc.
Đất nước thống nhất, Công an nhân dân và quân đội nhân dân đã phối hợp làm tốt công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội, cùng nhau trao đổi, cung cấp thông tin, hồ sơ, tài liệu liên quan, tuyên truyền đường lối, chủ trương, chính sách khoan hồng của Đảng và nhà nước ta, đấu tranh làm thất bại chiến tranh tâm lý, xuyên tạc, kích động chống phá của các thế lực thù địch, phản động. Bước vào thời kỳ đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế của đất nước, quan hệ phối hợp, hiệp đồng chiến đấu.
Giữa Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân trong thực hiện hai nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc được nâng lên tầm cao mới, được khẳng định, cụ thể hóa, thể chế hóa trong các văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước và các văn bản quy phạm pháp luật có liên quan như văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc của Đảng, nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, Luật Công an Nhân dân, Luật Quốc phòng, nghị định của Chính phủ về quan hệ phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Quốc phòng.
Trước những diễn biến mới phức tạp của tình hình thế giới, khu vực và trong nước, lực lượng Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân đã phối hợp nắm chắc tình hình, giữ vững thế chủ động, thực hiện tốt chức năng tham mưu chiến lược với Đảng, Nhà nước về đảm bảo quốc phòng, an ninh, chủ động xử lý có hiệu quả các tình huống, hóa giải kịp thời thách thức, biến động phức tạp của cục diện an ninh, chính trị thế giới và khu vực, không để bị động, bất ngờ, góp phần quan trọng bảo vệ lợi ích quốc gia, giữ vững chủ quyền lãnh thổ, biên giới, biển đảo.
Và môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước.
Đồng thời, hai lực lượng đã phối hợp bảo vệ an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm, sự kiện chính trị, văn hóa, xã hội, đối ngoại quan trọng của đất nước, hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn khách và hội nghị quốc tế tổ chức tại Việt Nam.
Điển hình là bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện của năm APEC 2006 và 2017, Hội nghị thượng đỉnh Mỹ, Triều Tiên lần thứ hai tại Hà Nội, năm ASEAN năm 2020, các kỳ đại hội Đảng, bầu cử Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp, tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương và triển khai thực hiện hiệu quả các văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước về công tác dân vận, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương thành khu vực phòng thủ vững chắc trong tình hình mới.
Kịp thời đấu tranh, ngăn chặn hoạt động chống phá Đảng, nhà nước của các thế lực thù địch, phản động, triển khai có hiệu quả các phương án, kế hoạch đấu tranh phòng chống tội phạm, tạo môi trường xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh.
Đặc biệt, thời gian vừa qua, Công an nhân dân và quân đội nhân dân luôn là lực lượng nòng cốt, xung kích đi đầu, cùng nhau phối hợp chặt chẽ trên mặt trận phòng chống thiên tai, dịch bệnh.
Cán bộ chiến sĩ của hai lực lượng đã không quản ngại gian khổ, kịp thời có mặt ở những nơi khó khăn, nguy hiểm để triển khai các mặt công tác tìm kiếm, cứu nạn, cứu hộ trong thiên tai và truy vết, khoanh vùng, chốt chặn, vận hành các khu cách ly tập trung, hỗ trợ tiêm vaccine, điều trị người bệnh nhiễm COVID-19. Nhiều đồng chí.